Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái cho biết, mưa lớn vào đêm ngày 5 rạng sáng ngày 6 tháng 8 đã làm cho 20 nhà dân ở huyện Trấn Yên bị sạt ta luy, 8,6 hecta lúa hoa màu bị gãy đổ, đất đá vùi lấp, nhiều tuyến đường bị sạt lở ta luy dương, nước suối dâng cao ngập từ 0,5 đến 1 mét, gây khó khăn cho các phương tiện tham gia giao thông.
Ngay sau khi xảy ra thiên tai, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các địa phương đã trực tiếp xuống kiểm tra, chỉ đạo các xã tập trung huy động lực lượng tại chỗ tiến hành di rời người và tài sản đến nơi an toàn. Tại các khu vực ngầm tràn, bố trí người canh gác, nghiêm cấm các phương tiện qua lại.